Những con phố ở Hà Nội đều làm mình đong đầy cảm xúc và giúp mình lưu giữ những ký ức quý giá. Dưới đôi tay tài hoa của mình, bác sĩ Võ Thái Trung đã thành công thực hiện những kỹ thuật khó về tạo hình.
Được biết, phương pháp cấy ghép cẳng chân đứt lìa vào cẳng chân bên lành để nuôi dưỡng.
Chờ sức khỏe của người bệnh hồi phục để cấy ghép ở Việt Nam và trên thế giới chưa có tiền lệ.
Tuy nhiên, bác sĩ Trung và ekip vẫn quyết định thực hiện và đạt kết quả ngoài mong đợi.

Được đã ổn định, sức khỏe bệnh nhân hồi phục thì khi đó cái chân đứt lìa mình không thể nối được. Cái thời gian mà cái chi đứt lìa thiếu máu thì trung bình khoảng 6 đến 8 tiếng. Cho nên nếu mình có một cái biện pháp nào đó mà có thể nuôi dưỡng tạm thời cái chân đó lâu hơn thì bệnh nhân sẽ có nhiều cơ hội hơn. Chính vì thế mà ekip trong cái mong muốn vừa cứu sống bệnh nhân mà vừa giữ tối đa những cái tổn thương của bệnh nhân, giúp bệnh nhân hồi phục và lành lặn, ekip đã thực hiện cái kỹ
Thuật là chuyển ghép cái chân đứt lìa vào cái chân lành để cấp máu nuôi tạm, và rất may mắn là đã thành công và bệnh nhân đã vượt qua được cái cơn nguy kịch. Trong số các kỹ thuật khó từng sử dụng, nuôi cấy khung sụn sườn dưới da cẳng tay và chuyển ghép lên mặt để tái tạo vành tai đã mất.
Hay kéo dài mỏm cụt bàn chân từ xương sườn cũng đã được bác sĩ Thái Trung và đồng nghiệp phẫu thuật thành công.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ Trung tâm sự.
Việc thực hiện kỹ thuật nuôi cấy khung sụn sườn dưới da cẳng tay, rồi cấy ghép lên mặt thay thế toàn bộ vành tai đã mất.
Hay kéo dài mỏm cụt bàn chân từ vạt phức hợp da cơ lưng rộng và xương sườn đều xuất phát từ tổn thương và nhu cầu thực tế của người bệnh.
Trong những tình huống mà các phương pháp điều trị đã có không thể đáp ứng được mục tiêu đặt ra.
Không thể điều trị triệt đề, đầy đủ các tổn thương mà người bệnh đang có.
Cũng như nhu cầu vận động, sinh hoạt, thẩm mỹ chính đáng của người bệnh.
Ekip đã phải tìm ra những cách thức mới, phương pháp mới để giải quyết.
Mặc dù kỹ thuật mới hay phương pháp mới nào cũng phải dựa trên một số nền tảng.
Cơ sở của những kỹ thuật đã được áp dụng hiệu quả trước đó.
Và nó phải được trao đổi rất tỉ mỉ với người bệnh, phải được người bệnh tự nguyện lựa chọn.
Nói về kỹ thuật nuôi cấy khung sụn sườn dưới da cẳng tay.
Rồi cấy ghép lên mặt thay thế toàn bộ vành tai đã mất.
Bác sĩ Trung tự hào bày tỏ niềm tin của mình về ứng dụng rộng rãi trong lĩnh vực tạo hình của kỹ thuật này trong tương lai.
Các bác sĩ đã sử dụng sụn sườn gọt tạo hình thành khung vành tai.
Rồi vùi nó dưới da cẳng tay để được cấp máu nuôi sống.
Sau khi ổn định, ekip đã chuyển toàn bộ khung sụn này kèm theo da của cẳng tay.
Như một vạt phức hợp có mạch máu để ghép lên mặt, tạo ra vành tai mới, thay cho vành tai đã mất.
Điều này giúp giải quyết những trường hợp không thể sử dụng kỹ thuật thông thường.
Do tổn thương bỏng hoặc ung thư mất toàn bộ mô mềm vùng mặt.
Về kỹ thuật kéo dài mỏm cụt bàn chân từ vạt phức hợp da cơ lưng rộng và xương sườn.
Đây là kỹ thuật sử dụng nhiều xương sườn chuyển ghép xuống bàn chân bị cắt cụt từ trước.
Giúp cho những bàn chân này có thể đủ dài, đủ vững, đủ mạnh để người bệnh có thể tì đè.
Đứng và đi lại dễ dàng mà không cần lắp chân giả hoặc phải sử dụng các dụng cụ chỉnh hình hỗ trợ.
Bên cạnh nỗ lực thực hiện mong muốn có thể cấp cứu.
Điều trị giúp người bệnh qua cơn nguy kịch, nhanh chóng hồi phục.
Với bác sĩ Trung và ekip, ước nguyện trả lại vẻ ngoài hoàn thiện.
Đầy đủ nhất có thể để người bệnh trở về cuộc sống sinh hoạt.
Lao động mà không bị khiếm khuyết, tàn tật, vừa là nỗi trăn trở, vừa là động lực để anh cố gắng từng ngày.
Hy vọng trong tương lai sẽ có thêm nhiều cuộc đời được tái sinh dưới bàn tay của bác sĩ Võ Thái Trung và ekip của mình.
Ngoài câu chuyện về bác sĩ Trung, xuyên suốt hành trình.
Cuộc thi viết sự hy sinh thầm lặng lần thứ 6 đã thành công lan tỏa những câu chuyện đẹp về ngành y.
Về những chiến binh áo trắng đã và đang ngày đêm cống hiến cho sự nghiệp.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Đây cũng là lời tri ân sâu sắc đối với những hy sinh thầm lặng của họ.
Góp phần nâng cao vị thế của ngành y trong xã hội.
Từ đó, giúp người dân hiểu và trân quý hơn những cống hiến thầm lặng của đội ngũ thầy thuốc khắp cả nước.